Tại Lai Châu, thời gian gần đây, việc vận chuyển gia súc, nhất là lợn từ các tỉnh thành dưới xuôi lên xuất khẩu qua khu vực cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ trở nên nhộn nhịp hơn.
Theo đó, một loạt các trạm dịch vụ tập kết chăm sóc lợn mọc lên dọc tuyến các quốc lộ qua huyện Phong Thổ đi cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, bùng phát dịch bệnh, ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân trong vùng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là điểm tập kết trung chuyển lợn Xuân Trường ở bản Vàng Bó, thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ.
Hàng trăm con lợn trước khi lên cửa khẩu xuất sang bên kia biên giới được vào đây chăm sóc, cho ăn, tắm rửa, gây ra mùi hôi thối nồng nặc.
Theo nhân viên quản lý tập kết ở đây cho biết, sức chứa bãi gần 1.000 con lợn.
Cứ 1 đến 2 ngày lại có xe vào bãi, nhất là những lúc xuất khẩu lợn ở cửa khẩu thuận tiện thì lưu lượng càng tăng lên. Chất thải nhiều, trong.
Bể chứa lại nhỏ và sơ sài nên một lượng không ít nước thải và chất bẩn tràn ra ngoài, chảy trực tiếp ra suối Nậm So, tiềm ẩn nhiều nguy cơ dịch bệnh, gây ô nhiễm môi trường.
Một là nó hôi lắm, hai nữa là đêm hôm nó mất ngủ đấy, nó cứ ầm ầm cả đêm đấy.
Rồi đuổi lợn xong nó gào ấy, mất ngủ. Ô nhiễm xung quanh chắc là ô nhiễm lợn, cái mùi nó kinh lắm.
Qua tìm hiểu được biết, hiện nay trên địa bàn huyện Phong Thổ có 10 điểm tập kết, trung chuyển lợn, tập trung ở các xã như Hoang Thèn, Malifor, thị trấn Phong Thổ và xã Làn Nhì Thàng.
Mỗi điểm tập kết có diện tích từ 600 đến 3.000 m hai.
Với sức chứa từ 300 đến 1.000 con.
Điều đáng nói là trong 10 điểm đó có tới 9 điểm là tự phát mà không có giấy phép kinh doanh.
Hầu hết các điểm đều không có hệ thống xử lý chất thải, hoặc có thì cũng sơ sài, không đảm bảo quy chuẩn.
Sau khi các cái điểm này mọc lên thì chi cục cũng đã nắm được và đã đi kiểm tra trực tiếp cả 10 cơ sở.
Và thấy rằng là cả 10 cơ sở hiện nay thì chưa có cơ sở nào đảm bảo được cái yêu cầu vệ sinh thú y.
Theo quy định thì các cơ sở thu gom sẽ phải có hố chứa đủ thể tích để chứa và xử lý toàn bộ cái chất thải sinh ra trong quá trình thu gom nuôi nhốt đó.
Nhưng mà qua kiểm tra thì cũng chưa có cơ sở đáp ứng được.
Không chỉ xả chất thải trực tiếp ra môi trường mà theo người dân nơi đây phản ánh.
Có rất nhiều trường hợp khi lợn tập kết tại những điểm này bị ốm yếu hoặc chết.
Thì các chủ hàng bán rẻ cho người dân và các lái buôn trong vùng đem về cung cấp ra thị trường.
Với giá bán từ 150.000 đến 1 triệu đồng.
Trước việc xuất hiện nhiều điểm tập kết tự phát dịch vụ tắm lợn như vậy.
Huyện Phong Thổ và tỉnh Lai Châu cần thực hiện các biện pháp xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Kiểm soát môi trường, ngăn chặn việc buôn bán, vận chuyển lợn ốm, lợn chết đi tiêu thụ.
Nhằm tránh nguy cơ bùng phát dịch bệnh đối với đàn vật nuôi ở địa phương và các vùng lân cận.